Tháng 2 vừa qua đã sụt giảm mạnh, giảm từ 40 đến 50%. Thưa quý vị, phóng nhanh hay sang đường ẩu là những lỗi thường xuyên khi tham gia giao thông.
Mặc dù đã được nói tới nhiều, thế nhưng dường như những lỗi vi phạm này vẫn chưa thuyên giảm.
Mới đây, một sự việc xảy ra tại huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh được camera giám sát của một nhà dân ghi lại.
Theo đó, một người phóng xe máy với tốc độ quá nhanh đã va chạm với cặp đôi đi xe máy băng sang đường mà không quan sát kỹ.
Hậu quả là chiếc xe máy phóng nhanh đã đâm ngang hông xe máy băng sang đường, khiến cả ba bị ngã ra đường và bất tỉnh.
Đây là một bài học đáng nhớ cho cả những người trong cuộc và bất kỳ ai tham gia giao thông.
Một vụ tai nạn đường sắt vừa xảy ra tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Theo video được chia sẻ trên mạng xã hội, một người phụ nữ cố tình điều khiển xe máy băng qua đường ray trong khi barrier đã hạ xuống và tàu đang tới gần.
Va chạm xảy ra khiến người này văng xa, đập mạnh vào cột mốc bên đường, xe máy hư hỏng nặng.
Vụ việc một lần nữa là một hồi chuông cảnh báo đối với người tham gia giao thông, phải đặc biệt tuân thủ biển báo, đèn tín hiệu, người điều khiển giao thông, đặc biệt là các khu vực có đường sắt đi qua.